Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, miền Bắc đang trải qua đợt rét đậm rét hại kéo dài nhất trong 2 năm qua.
Và dự kiến sẽ còn tiếp diễn ít nhất trong 4 đến 5 ngày tới.
Do bộ phận không khí lạnh mạnh và liên tục được tăng cường đang di chuyển xuống phía Nam.
Nên nền nhiệt độ cả nước ngày bốn tháng 2 tiếp tục giảm.
Trong khi đó, một vài nơi ở Bắc Bộ có băng giá và sương muối.
Dự báo trong chiều và tối mùng 4 tháng 2, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời tiếp tục rét đậm, rét hại, vùng núi cao có băng giá và sương muối.
Nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến từ 8 đến 11 độ C, vùng núi từ 5 đến 8 độ C, vùng núi cao dưới 3 độ C.
Riêng khu vực Hà Nội trời rét đậm, rét hại, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 8 đến 11 độ C.